Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng vừa chấp thuận phương án dừng hoạt động của bến phà Bính sau nhiều năm hoạt động phục vụ việc đi lại của nhân dân.
Phà Bính được đưa vào sử dụng từ những năm đầu thế kỷ 20 và từng được biết đến là một trong những bến phà lớn nhất cả nước.
Việc hoạt động của bến phà Bính hiện tại sẽ không thể triển khai thi công được các hạng mục kè sông cấm.
Gây ảnh hưởng đến tiến độ thực hiện dự án đầu tư xây dựng hạ tầng khu đô thị Bắc Sông Cấm.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận phương án dừng hoạt động của bến phà Bính kể từ ngày 1 tháng 10.
Bến phà Bính qua sông Cấm nằm trên địa phận quận Hồng Bàng và huyện Thủy Nguyên.
Hiện bến phà Bính do Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng quản lý và Công ty Cổ phần Đường bộ Hải Phòng là đơn vị khai thác.
Sử dụng với một phà nhỏ, loại phà một lưỡi với công suất 24 cv, hoạt động từ 4 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Trung bình mỗi ngày phà vận chuyển được khoảng 550 lượt người, xe máy, xe đạp qua sông.